Như nhi hô hấp, nhi tổng hợp, khoa y học nhiệt đới của Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng.
Đều tăng thêm đội ngũ y bác sĩ và kê thêm giường cho bệnh nhân.
Tăng từ 20 đến 60 giường để đáp ứng nhu cầu điều trị bệnh.
Mùa hè, mùa nắng nóng thì nhi sẽ bị mất nước nhiều.
Cho nên cũng khuyến cáo các bậc phụ huynh cho trẻ uống nước nhiều.
Uống những nước trái cây để cho phòng những trường hợp mà trẻ bị mất nước.
Và một ý nữa đó là trong mùa hè thì cái việc vệ sinh cá nhân cho trẻ.
Thì chúng ta cũng phải thường xuyên chú trọng và đặc biệt là tắm cho trẻ hàng ngày.
Để phòng chống những cái bệnh về ngoài da cũng có xu hướng tăng lên trong những cái ngày mùa hè nắng nóng.
Cũng theo thạc sĩ bác sĩ Lê Văn Dũng, khi thời tiết nắng nóng.
Phụ huynh không nên đưa trẻ đi ra ngoài trời, nếu đi cần che chắn kỹ càng.
Tránh thay đổi nhiệt độ đột ngột từ nóng sang lạnh hoặc say nắng.
Ngoài ra cần lưu ý.
Giữ vệ sinh ăn uống, vệ sinh cá nhân cho trẻ.
Và nhiệt độ sử dụng máy điều hòa không quá chênh lệch ngoài trời để bảo đảm phòng bệnh cho trẻ.
Trước tình trạng các ngôi nhà kiên cố đang thay thế các ngôi nhà dài truyền thống của người Ê Đê tại Đắk Lắk.
Một bộ phận đồng bào người Ê Đê đã nhận thức về trách nhiệm cần bảo tồn nhà dài truyền thống cho các thế hệ tương lai.
Đây là ngôi nhà dài đang được phục dựng của ông Y Canin Hờ Đức.
Thì cũng cần phải hiểu rất rõ về văn hóa truyền thống dân tộc mình. Hơn nữa, họ còn phải có niềm đam mê, tình yêu với chính nghề truyền thống của dân tộc. Mình học nhà sàn, mình muốn gìn giữ lại cái truyền thống với là cái bản sắc của người Ê Đê mình á, nên mình yêu thích cái nghề này. Mình đi làm nhà sàn cũng được 4-5 năm rồi. Trong quá trình mình làm, mình thấy giai đoạn đo đo đạc đấy, mình cần sự chính xác cao về kích thước của nó.
Mình học hỏi thì hỏi mấy người ông già, học hỏi người này người nọ, thì theo buôn các buôn khác nhau.
Nhưng mà mình phải hỏi cho kỹ mình mới làm được.
Đó phải có thang nè, là từ có thang sàn ngoài nữa.
Vừa trồng phải có một.
Một cái gian nữa, có rìu cần này, rồi làm cái chỗ đánh chiêng này, cái phàn đó.
Rồi qua chỗ kia là bỏ cái trống, cái cột, cột cuối cùng á là cái trống thì đánh.
Nhà dài là đặc trưng của người Ê đê.
Theo thời gian, nhà dài truyền thống dần bị cách tân và mờ nhạt trong ý thức cộng đồng.
Trước nguy cơ đó, lớp trẻ ế đê cần học hỏi, nghiên cứu, tiếp thu, tìm hiểu việc dựng lại nhà dài truyền thống.
Nhằm góp phần bảo tồn.
Phát huy giá trị văn hóa truyền thống của đồng bào các dân tộc thiểu số Tây Nguyên nói chung và tỉnh Đắk Lắk nói riêng.
Bắt nguồn từ tình yêu thương những đứa trẻ bị bỏ rơi từ khi mới lọt lòng.
Những năm qua, anh Nguyễn Văn Phúc, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đã đứng lên.
Để thành lập một mái ấm tình thương mang tên Phúc Lâm để đưa các em nhỏ về chăm lo và nuôi dưỡng.
Những đứa trẻ đến với mái ấm tuy đều có hoàn cảnh bất hạnh.
Nhưng các em đã và đang có một cuộc đời mới, được nuôi nấng, học hành như những bạn bè cùng trang lứa.
10 năm trước, tình cờ biết thông tin một đứa trẻ bị bỏ rơi tại một bãi rác trên địa bàn huyện Long Thành.
Khi vừa mới sinh ra, anh Nguyễn Văn Phúc đã đưa về gia đình để chăm sóc nuôi dưỡng.
Từ đó như một cơ duyên, những đứa trẻ bị bỏ rơi cứ liên tiếp đến với anh.
Do số trẻ ngày càng đông, trong khi khả năng có hạn, nên được sự hỗ trợ cho phép của chính quyền.
Anh đứng ra thành lập mái ấm tình thương Phúc Lâm.
Với mong muốn nhận được sự chung tay của cộng đồng.
Hiện tại đây đang nuôi dưỡng 84 đứa trẻ.
Mỗi em khi mới đến đây là một câu chuyện đau lòng.
Nhưng với thời gian, mái ấm Phúc Lâm đã nuôi dưỡng giúp các em dần khôn lớn.

Để duy trì hoạt động, mỗi tháng cơ sở phải chi 290 triệu đồng.
Trong đó một phần được anh Phúc trích từ lợi nhuận công việc kinh doanh của gia đình.
Số còn lại là sự hỗ trợ của các nhà hảo tâm, mạnh thường quân.
Hiện cơ sở có 14 bảo mẫu để chăm sóc cho những trẻ nhỏ.
Ngoài ra, 35 em đang đi học từ mẫu giáo đến lớp 5 tại các trường trên địa bàn xã Long An.
Ước mong là các cháu được đến trường.
Được có một cái chỗ ở đàng hoàng tử tế.
Có một cái kiến thức.
Các cháu nào mà có cái tiềm năng mà ăn học thì nên cho các cháu ăn học tới nơi tới chốn.
Còn các cháu nào mà nếu nó không có cái chịu học thì nên cố gắng cho cháu có cái nghề.
Khi cháu lớn lên, cháu ra ngoài cháu có thể tự mưu sinh được.
Chính quyền địa phương hỗ trợ trong cái thủ tục hành chính là khai sinh.
Rồi là làm thủ tục là cấp cái bộ thẻ bảo hiểm y tế cho các cháu.
Đồng thời thì mái ấm Phúc Lâm thì khi các cháu đã trưởng thành khoảng là 6 tuổi.
Đến độ tuổi đi học thì mái ấm là tạo điều kiện để đưa đón các cháu đến trường học trên địa bàn của xã Long An.
Tôi đánh giá cái mái ấm Phúc Lâm này là hoạt động cái mô hình này rất là tốt.
Xuất phát từ tình yêu thương không vụ lợi.
Anh Nguyễn Văn Phúc đã dành cả tuổi trẻ, tiền bạc để chăm lo cho những đứa trẻ có mảnh đời không may mắn.
Những đứa trẻ đến với mái ấm dù sinh ra trong bất hạnh.
Nhưng các em đã và đang được chăm sóc, học hành lớn lên như bạn bè cùng trang lứa.
Thưa quý vị.
Theo tin truyền hình nhân dân vừa nhận từ nguồn thông tin Bộ Quốc phòng cho biết.
Lúc 9 giờ sáng ngày hôm nay, máy bay quân sự của trường sĩ quan không quân đóng tại thành phố Nha Trang.
Đã bị rơi tại huyện Cam Lâm.
Hai phi công đã tử vong.
Theo đại diện của Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa, các lực lượng cứu hộ đã tiếp cận hiện trường.
Hiện trường vụ rơi máy bay gần hồ chứa nước lớn ở xã Suối Tân.
Đại diện Ủy ban Nhân dân xã Suối Tân thông tin.
Xung quanh khu vực máy bay rơi hiện đang có cháy lớn.
Các lực lượng đang tổ chức dập lửa.
Thưa quý vị, và tiếp theo sẽ là một số thông tin quốc tế đáng chú ý.
Tiếp theo trong phần tin quốc tế.
Thế giới quan ngại về sự cố trên vịnh Oman.
Ông Boris Johnson chiến thắng tại vòng 1 bầu lãnh đạo Đảng Bảo thủ.
Thưa quý vị, sau vụ tấn công hai tàu chở dầu tại Vịnh Oman gần bờ biển Iran ngày hôm qua.
Nhiều tổ chức và chính phủ các nước đã bày tỏ quan ngại về sự cố nghiêm trọng này.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres khẳng định cần làm rõ trách nhiệm của các bên liên quan.
Và cảnh báo rằng thế giới không thể để xảy ra một cuộc đối đầu lớn tại vùng vịnh.
Theo đề nghị của Mỹ, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tổ chức họp khẩn vào tối 13 tháng 6 theo giờ địa phương để thảo luận tình hình.
Tại cuộc họp, Mỹ khẳng định cuộc tấn công là không thể chấp nhận được. Cùng ngày.
Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo đã cáo buộc Iran phải chịu trách nhiệm về vụ việc. Trong khi đó.
Bộ Ngoại giao Nga cho rằng không nên lợi dụng vụ việc ở vịnh Oman để gia tăng áp lực đối với Iran.
Liên minh châu Âu cũng kêu gọi kiềm chế tối đa sau khi có thông tin về sự cố có thể là tấn công nhằm.
Vào hai tàu thương mại tại vịnh Oman gần bờ biển Iran sáng cùng ngày.
Trong diễn biến liên quan, Bộ Tư lệnh Trung tâm Mỹ thông báo điều tàu khu trục tên lửa dẫn.
Đường USS Mason tới khu vực một trong hai tàu chở dầu bị hư hại. Về phía mình, Bộ Ngoại giao Iran.
Mô tả vụ tấn công nhằm vào các tàu chở dầu tại Vịnh Oman là một vụ việc nhiều nghi vấn.
Chuyển sang một thông tin khác, cựu Ngoại trưởng Anh Boris Johnson đang tiến gần hơn tới chiếc ghế.
Thủ tướng Anh. Tối qua, ông đã ở vị trí đầu tiên tại vòng 1 cuộc bỏ phiếu bầu lãnh đạo Đảng.
Bảo thủ thay thế vị trí của bà Theresa May. Ông Boris Johnson đã giành được 114 trên tổng số
Phiếu bầu. Hai ứng cử viên khác đứng sau ông là Ngoại trưởng Anh Jeremy Hunt được 43 phiếu.
Bộ trưởng Môi trường Michael Gove được 37 phiếu, trong khi đó ba ứng cử viên không đủ số phiếu.
Bầu để trụ lại sau vòng 1 là cựu lãnh đạo đảng bảo thủ tại Hạ viện Anh Andrea Leadsom.
Bộ trưởng Việc làm và trợ cấp Esther McVey và nghị sĩ Mark Harper. Vòng bỏ phiếu thứ hai.
Sẽ tiến hành vào ngày 18 tháng 6 tới. 125.000 thành viên đảng bảo thủ trên toàn quốc sẽ bỏ phiếu.
Lựa chọn lãnh đạo mới của đảng trên cơ sở danh sách rút gọn này và qua đó bầu ra vị thủ tướng.
Mới của nước Anh vào đầu tháng 7 tới. Ngày hôm qua, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã
Sa thải hai vị tướng cấp cao có liên quan tới vụ bắt giữ nhà báo Ivan Golunov gây bất bình trong dư luận.
Thông báo của Điện Kremlin cho biết Tổng thống Putin đã sa thải hai sĩ quan cảnh sát cấp cao và cả hai đều mang hàm thiếu tướng.
Quyết định trên được đưa ra theo đề nghị của Bộ trưởng Nội vụ Nga trước đó một ngày.
Nhà báo Golunov đã được trả tự do sau khi các cáo buộc hình sự chống lại ông đã bị hủy bỏ.
Ít nhất 9 người thiệt mạng và 12 người đã bị thương trong một vụ đánh bom liều chết ngày.
Hôm qua ở thành phố Jalalabad thuộc tỉnh Nangarhar, phía đông Afghanistan.
Chính quyền địa phương cho biết một kẻ đánh bom đã cho kích hoạt khối thuốc nổ mà đối tượng này mang.
trong người khi tới gần chạm kích hoạt
Trạm kiểm soát địa phương. Vụ nổ khiến 4 nhân viên an ninh và 5 dân thường thiệt mạng.
Trong khi 12 người khác bị thương. Khu vực chung quanh Jalalabad vốn là nơi ẩn náu của cả phiến.
Quân Taliban và các tay súng khủng bố thuộc tổ chức Nhà nước Hồi giáo tự xưng.
Tổ chức nghiên cứu không gian Ấn Độ hôm qua cho biết nước này đang có kế hoạch phóng.
Trạm vũ trụ riêng vào năm 2030. Đây là một trong những kế hoạch tham vọng nhất mà New Delhi theo.
Đuổi. Trạm vũ trụ nặng 20 tấn này nhiều khả năng.
Được sử dụng để tiến hành các thử nghiệm về môi trường không trọng lực. Theo kế hoạch ban.
Đầu, Ấn Độ sẽ đưa các phi hành gia vào không gian từ 15 đến 20 ngày, song các thông tin chi.
Tiết sẽ được công bố sau khi chuyến bay không gian đầu tiên có người điều khiển.
Còn được gọi là sứ mệnh Gaganyaan, được hoàn tất. Chính phủ Ấn Độ đã thông qua khoản ngân sách gần.
1,4 tỷ đô la Mỹ cho sứ mệnh Gaganyaan. Trong sứ mệnh này, Ấn Độ sẽ thực hiện hai chuyến bay không có.
Người lái trước khi triển khai chuyến bay đầu tiên có người điều khiển vào năm 2022. Truyền thông Ấn Độ.
Khẳng định nước này sẽ không hợp tác với bất cứ nước nào khác về dự án trạm vũ trụ nói trên. Đến.
Nay, những quốc gia có trạm vũ trụ là Mỹ, Nga và Trung Quốc và một nhóm quốc gia sở hữu trạm vũ trụ.
Quốc tế ISS. Thông tin trên cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình.
Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.